Và các bạn, từ các phong trào thi đua, hình ảnh người chiến sĩ công an ngày càng gần gũi với người dân, được nhân dân quý mến trân trọng. Đó là khẳng định của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc, đồng thời là Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương.
Tại Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc lần thứ 8 vừa mới diễn ra vào sáng ngày hôm nay tại thủ đô Hà Nội. Đại hội do Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an tổ chức với sự tham dự của Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh, Phó Chủ tịch thứ nhất Hội đồng thi đua khen thưởng Trung ương, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an, Chủ tịch Hội đồng thi đua khen thưởng Bộ Công an.
Dự đại hội còn có các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, đại diện một số bộ ngành và 222 điển hình tiên tiến tiêu biểu.
Đại diện cho hàng nghìn điển hình tiên tiến, hàng vạn gương người tốt việc tốt trong phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc và phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Các ban bộ ngành trung ương, kính thưa các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo thể hiện sự quan tâm sâu sắc, sự động viên khích lệ to lớn của Đảng, Nhà nước thi đua vì an ninh Tổ quốc. Phát biểu khai mạc tại đại hội, Bộ trưởng Tô Lâm khẳng định, Đại hội thi đua vì an ninh Tổ quốc toàn lực lượng Công an Nhân dân lần thứ 8 là ngày hội lớn, là đợt sinh hoạt chính trị quan trọng, có ý nghĩa sâu sắc của toàn lực lượng Công an Nhân dân.
Đại hội nhằm khơi dậy niềm tự hào, tự tôn, phát huy những phẩm chất cao đẹp của người chiến sĩ Công an Nhân dân Việt Nam vì nước quên thân, vì nhân dân quên mình.
Đại hội lần này có nhiệm vụ tổng kết, đánh giá toàn diện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc, phong trào thi đua toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc giai đoạn 2015-2020 và tôn vinh các anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, các chiến sĩ thi đua toàn quốc, biểu dương những điển hình tiên tiến tiêu biểu, những thành tích chiến công nổi bật trong phong trào thi đua 5 năm qua.
Đồng thời xác định phương hướng, mục tiêu, biện pháp nhằm đẩy mạnh phong trào thi đua và tiến hành có hiệu quả công tác.
Trong giai đoạn 2020-2025. Trong 5 năm qua, phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc tiếp tục là phong trào xuyên suốt được Bộ Công an phát động hàng năm, gắn với phong trào Công an nhân dân học tập thực hiện 6 điều Bác Hồ dạy, đặc biệt là xây dựng tính nhân văn của người cán bộ chiến sĩ công an đã được đưa vào cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân bản lĩnh, nhân văn, vì nhân dân phục vụ.
Từ các phong trào này, nhiều chuyên án lớn bị triệt phá, thu hàng trăm bánh heroin, hàng tấn ma túy tổng hợp, gây tiếng vang lớn trong xã hội.
Các vụ án về lừa đảo, đánh bạc trên mạng internet, cá độ hàng nghìn tỷ đồng bị phát hiện.
Nhiều vụ án lớn về kinh tế bị phát hiện, điều tra và đưa ra xét xử nghiêm minh trước pháp luật, củng cố thêm lòng tin của quần chúng nhân dân với công cuộc phòng chống tham nhũng của Đảng và Nhà nước.
Để bảo vệ cuộc sống bình yên cho nhân dân, 5 năm qua đã có 58 cán bộ chiến sĩ công an anh dũng hy sinh, hơn 1.600 cán bộ chiến sĩ bị thương.
Tại đại hội, các đại biểu điển hình tiên tiến chia sẻ những câu chuyện, kinh nghiệm cá nhân trong công tác đấu tranh trấn áp tội phạm, cũng như thi đua lập thành tích chào mừng 75 năm ngày truyền thống Công an Nhân dân, 15 năm ngày Hội toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Phát biểu tại đại hội, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng từ phong trào thi đua trong toàn lực lượng công an nhân dân đã xuất hiện nhiều tấm gương hy sinh anh dũng, nhiều gương người tốt việc tốt, nhiều tập thể cá nhân điển hình tiên tiến bằng nhiệt huyết, sáng tạo, không quản ngại khó khăn gian khổ, tất cả vì bình yên của đất nước, vì hạnh phúc của nhân dân, lập nên những chiến công nổi bật, làm lan tỏa những truyền thống tốt đẹp của Công an Nhân dân Việt Nam vì nước quên thân, vì dân phục vụ.